Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm về pháo.
Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục tổ chức tuyên truyền, giáo dục pháp luật.
Cho nhân dân ký cam kết không sản xuất, vận chuyển, buôn bán, tàng trữ, sử dụng pháo.
Đồng thời, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện, bắt giữ, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đối với các đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, buôn bán pháo.
Góp phần bảo đảm sự yên bình cho mỗi gia đình khi Tết đến xuân về. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.